Liên quan tới tình hình giữa Nga và Ukraine, vào ngày hôm qua, quân đội Ukraine đã tiến hành các cuộc tập trận ở vùng Chernihiv gần biên giới với Belarus.
Cuộc tập trận mô phỏng tập trung vào chiến tranh đô thị. Các binh sĩ thực hành chiến đấu trong một khu định cư với các nội dung về chiến thuật chiến đấu và sơ cứu.
Trong đó nội dung về sơ cứu người bị thương, tiêm chủng trong chiến trường được thực hiện mô phỏng trong bối cảnh hỏa lực vũ khí thật.
Cuộc tập trận diễn ra giữa lúc xung đột Nga-Ukraine chưa có dấu hiệu hạ nhiệt và phía Ukraine đang lên kế hoạch phản công chống lại các lực lượng Nga.